Mưa rào và dông ở Bắc Bộ. Riêng khu vực vùng núi và trung du phía Bắc vẫn có những điểm mưa to nên nhiệt độ chỉ dao động trong khoảng từ 27 cho đến 30 độ.
Còn ở vùng đồng bằng, nhiệt độ phổ biến là từ 30 cho đến 32 độ.
Rãnh thấp phía Bắc không tác động gì đến miền Trung, vì vậy ở miền Trung trong đêm nay chỉ còn có mưa rào và dông ở một vài nơi.
Sang ngày mai, Trung Bộ không mưa, trời nắng giáo, nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến ở ngưỡng từ 32 cho đến 34 độ.
Tuy không chịu ảnh hưởng của rãnh thấp nhưng ở phía Nam vẫn có mưa nhiều nơi.
Nguyên nhân là do gió mùa Tây Nam vẫn đang hoạt động mạnh, gây mưa ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ cả ngày lẫn đêm.
Tuy nhiên, thời điểm mưa mạnh nhất thường tập trung về thời đoạn chiều và tối.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên vẫn thấp, chỉ giao động trong khoảng từ 26 cho đến 29 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, miền Tây mưa sớm lượng lớn nên nhiệt độ giao động trong khoảng từ 27 cho đến 30 độ.
Còn ở miền Đông Nam Bộ, nhiệt độ là từ 31 cho đến 32 độ.
Trên biển, dưới tác động của rãnh áp.
Thấp đi qua khu vực phía bắc của Biển Đông.
Ở phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, có mưa rào và rông rải rác.
Gió hướng nam đến tây nam mạnh ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Đêm nay và ngày mai có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Mưa rào và rông rải rác làm tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.